Trong khuôn khổ Liên hoan thanh niên Việt Trung lần thứ ba ngày 7 tháng 11.
Tại Lào Cai, 106 đại biểu thanh niên tỉnh Vân Nam Trung Quốc và hơn 100 đại biểu thanh niên tỉnh Lào Cai Việt Nam.
Đã trao đổi kinh nghiệm với chủ đề Thanh niên xung kích phát triển kinh tế xã hội, góp phần xây dựng đất nước giàu mạnh.
Tại diễn đàn, đại biểu thanh niên hai bên đã trao đổi chia sẻ kinh nghiệm về các mô hình hoạt động thanh niên.
Trong các lĩnh vực phát triển sản xuất công nghiệp, nông lâm ngư nghiệp, thương mại, du lịch.
Và bảo vệ bản sắc văn hóa, bảo vệ môi trường.
Đặc biệt, thanh niên hai bên nhấn mạnh việc hợp tác liên kết phát triển trong lĩnh vực xuất nhập khẩu và du lịch lữ hành.
Du lịch cộng đồng nhằm khai thác hiệu quả tiềm năng lợi thế của sức trẻ hai bên.